Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Bộ Thông tin Truyền thông về công nghệ thông tin, báo chí truyền thông, các tập đoàn kinh tế thực hiện chủ trương của cách mạng 4.0 tại Việt Nam. Cùng dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đặt câu hỏi Bộ Thông tin và Truyền thông phải làm gì, những chính sách nào để phát triển, để Bộ vừa quản lý nhà nước, vừa đề xuất chủ trương, biện pháp với Đảng, Nhà nước và Chính phủ, những chính sách phát triển khoa học công nghệ trong lĩnh vực thông tin.